Chào quý vị và các bạn, rất vui được gặp lại quý vị và các bạn trong chuyên mục Hộp thư truyền hình của Truyền hình Nhân dân.
Trong chương trình hôm nay, sau mục điểm đơn thư là mục bạn hỏi luật sư trả lời.
Tiếp theo là mục ống kính công dân.
Đây là tiểu mục mở tiếp nhận và phản ánh các clip mà khán giả gửi về hộp thư truyền hình nhân dân.
Để phản ánh những bức xúc của nhân dân qua hình ảnh mà người dân trực tiếp ghi hình.
Sau khi phát sóng, chúng tôi đề nghị cơ quan chức năng tại nơi ghi hình clip kiểm tra và có phản hồi về Trung tâm Truyền hình Nhân dân.
Mọi thông tin của quý vị khán giả xin gửi về địa chỉ.
Chuyên mục Hộp thư truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Hoặc địa chỉ email hộp thư truyền hình nga@gmail.com.
Hoặc Facebook hộp thư truyền hình NG.
Thưa quý vị và các bạn, trong tuần, Trung tâm Truyền hình và Ban bạn đọc báo Nhân dân.
Đã nhận được 19 đơn thư của bạn đọc và khán giả truyền hình từ nhiều địa phương trên cả nước.
Nội dung đơn thư tập trung vào các lĩnh vực như nội chính, nhà đất, xây dựng xã hội, giáo dục, giao thông.
Và tố cáo sai phạm của cán bộ. Khán giả Phạm Đức Trung, Đỗ Văn Hợp, Nguyễn Thị An, Đặng Chí Nam.
Đặng Hoàng Anh ở thành phố Hà Nội, Phạm Tuấn Sa ở tỉnh Hải Dương, Đỗ Văn Dứt ở tỉnh Bắc Giang có đơn khiếu nại bản án.
Khán giả Nguyễn Cao Thắng ở thành phố Hà Nội, Văn Dũng, tỉnh Nam Định, cán bộ hợp tác xã Liên Vị, tỉnh Quảng Ninh.
Có đơn khiếu nại về nhà đất, khán giả Nguyễn Cao Diễn ở tỉnh Thanh Hóa, Đỗ Bích Ngọc, Phạm Đình Đông.
Nguyễn Huy Vịnh, Nguyễn Đình Phóng ở thành phố Hà Nội có đơn khiếu nại về trật tự xây dựng.
Nhân dân xã Hồng Tiến, huyện Khoái Châu, tỉnh Hưng Yên tố cáo sai phạm của cán bộ.
Trong tuần đã có 9 công văn trả lời của cơ quan chức năng là Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Ủy ban Nhân dân thị xã Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh, Sở Quy hoạch Kiến trúc thành phố Hà Nội, Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Nghệ An.
Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Phú Thọ, Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại Hà Nội, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Đảng ủy Tập đoàn Điện lực Việt Nam, Cục Người có công thuộc Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Trong thời gian tới, Trung tâm Truyền hình và Ban bạn đọc báo Nhân dân rất mong nhận được sự hợp tác giúp đỡ.
Của các cấp các ngành, các cơ quan đơn vị tổ chức chính trị xã hội để chúng tôi trả lời bạn đọc và khán giả truyền hình.
Thưa quý vị và các bạn, trong chương trình Bạn hỏi luật sư trả lời.
Mời quý vị và các bạn gặp lại luật sư Trương Thanh Đức, Chủ tịch Hội đồng thành viên công ty luật Basico.
Xin chào luật sư Trương Thanh Đức, cảm ơn ông đã nhận lời tham gia chương trình.
Xin chào MC Diệp Vân và quý vị khán giả.
Thưa luật sư Trương Thanh Đức, con bà Nguyễn Thị Quyên được 16 tháng tuổi, đăng ký khám chữa bệnh ở tỉnh Kiên Giang.
Thẻ bảo hiểm y tế có ký hiệu là K3 khi đi khám chữa bệnh ở Bệnh viện Đa khoa Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp không được thanh toán bảo hiểm y tế.
Bệnh viện trả lời không đúng tuyến nên không thanh toán. Bà Quyên hỏi như vậy là đúng hay sai? Theo cái quy định tại khoản 5 điều 22 Luật Bảo hiểm Y tế quy định người tham gia bảo hiểm y tế đang sinh sống tại xã đảo, huyện đảo khi tự đi khám bệnh, chữa bệnh không đúng tuyến thì được Quỹ Bảo hiểm xã hội thanh toán chi phí khám bệnh, chữa bệnh đối với lại cái trường hợp mà bệnh viện tuyến huyện hoặc là điều trị nội trú đối với lại bệnh viện tuyến tỉnh, tuyến trung ương. Như vậy nếu bà đưa con đi khám chữa bệnh ngoại trú.
Đa khoa Sa Đéc là bệnh viện thuộc tuyến tỉnh thì không được quỹ bảo hiểm y tế thanh toán do cái phần chi phí này.
Thưa luật sư, ông Nguyễn Ngọc Khương ở tỉnh Hải Dương là học sinh trường Trung học phổ thông Nguyễn Bỉnh Khiêm, niên học 2000.
Ông Khương bị mất bằng tốt nghiệp trung học phổ thông và muốn xin cấp lại.
Vậy thủ tục cấp lại bằng tốt nghiệp như thế nào?
Ông Khương hiện đi làm xa thì có thể nhờ chị gái làm thủ tục được không?
Nếu được thì cần những giấy tờ gì?
Về cái câu hỏi này của khán giả thì theo cái quy định tại khoản 3 điều 2 quy chế văn bằng chứng chỉ của hệ thống giáo dục quốc dân.
Ban hành kèm theo quyết định số 33 ngày 20 tháng 6 năm 2007 của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Quy định bản chính văn bằng chứng chỉ chỉ được cấp một lần, không cấp lại.
Người bị mất bản chính văn bằng chứng chỉ chỉ được cấp lại bản sao văn bằng chứng chỉ từ sổ gốc.
Người yêu cầu cấp bản sao văn bằng chứng chỉ từ sổ gốc thì có thể trực tiếp yêu cầu hoặc gửi yêu cầu của mình.
đến cơ quan có thẩm mỹ
Có thẩm quyền cấp bản sao văn bằng chứng chỉ từ sổ gốc qua bưu điện.
Và quy định này cũng không hạn chế cái số lượng bản sao yêu cầu được cấp.
Gia đình bà Lâm Tú Anh ở thành phố Hà Nội có 3 hộ sống chung.
Bà hỏi gia đình bà có thể tách riêng mỗi hộ một sổ hộ khẩu được không?
Nếu được thì có quy định về số lượng sổ hộ khẩu trong cùng một chỗ ở hợp pháp hay không?
Thưa luật sư?
Theo cái quy định tại điều 27 Luật cư trú năm 2006 thì quy định cái trường hợp có cùng một chỗ ở hợp pháp.
Được tách sổ hộ khẩu bao gồm.
Thứ nhất là người có năng lực hành vi dân sự đầy đủ và có nhu cầu tách sổ hộ khẩu.
Thứ hai là người ở chung một chỗ ở hợp pháp nhưng không có quan hệ gia đình.
Là ông bà, cha mẹ, vợ chồng, con và anh chị em ruột, cháu ruột.
Nếu có đủ điều kiện quy định tại điều 19 và điều 20 luật cư trú.
Đồng thời là được chủ hộ đồng ý cho nhập vào sổ hộ khẩu gia đình.
Sổ hộ khẩu cá nhân khi người này muốn tách sổ hộ khẩu phải được chủ hộ đồng ý bằng văn bản.
Thủ tục tách hộ khẩu bao gồm.
Thứ nhất là sổ hộ khẩu, thứ hai là phiếu báo thay đổi hộ khẩu, nhân khẩu.
Thứ ba là ý kiến đồng ý của chủ hộ thuộc trường hợp quy định tại điểm B khoản 1 điều 27 Luật cư trú.
Thưa quý vị và các bạn, trong tuần, hộp thư truyền hình Nhân dân nhận được clip hình ảnh của khán giả bạn xem truyền hình.
Sau khi xác minh và thẩm định nội dung, tổ biên tập chương trình hộp thư truyền hình đã trình phát clip.
Đồng thời trình Ban Giám đốc Truyền hình Nhân dân có công văn gửi các cơ quan chức năng liên quan vào cuộc.
Để giải quyết những phản ánh của khán giả bạn xem truyền hình. Sau đây là nội dung chi tiết.
Trong tuần qua, chương trình Hộp thư truyền hình đã nhận được clip phản ánh tình trạng thung lũng.
Thuộc bản Tà Phình 1, Tà Phình 2, xã Tân Hợp, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La đã bị ngập sâu gần 2 tháng.
Theo người dân thì sau 50 năm mới tái xuất hiện tình trạng này.
Nguyên nhân gây ngập kéo dài tại đây là do cuối tháng 7 và tháng 8 có mưa to, nước rút chậm.
Các hang thoát nước đột nhiên bị tắc do đất bùn trôi vào. Hiện nay, hơn 500 hecta lúa.
Ngô của người dân đã bị mất trắng, cùng hàng chục ngôi nhà dựng tạm cũng đã bị ngập sâu.
Các hộ sống tại khu vực này cũng đang phải đối mặt với nguy cơ thiếu đói trầm trọng. Tôi gửi đến.
Truyền hình Nhân dân clip này. Thời gian gần đây, do ảnh hưởng của lũ từ thượng nguồn về, kết hợp với triều cường đã làm cho một số tuyến đường tại trung tâm thành phố Cần Thơ ngập sâu.
Cản trở giao thông như là Phạm Ngũ Lão, Quỳnh Cương, khu vực trung tâm Cái Khế.
Một số khu vực có cơ sở hạ tầng thấp thì lại nằm trong quy hoạch treo.
Hơn 15 năm nay chưa được cải thiện, dẫn đến cứ mỗi mùa triều cường là người dân tại nội ô thành phố Cần Thơ phải vất vả trong sinh hoạt cũng như là mưu sinh.
Nói chung là.
Kỳ này nước lớn gây ảnh hưởng hoạt động đi lại của người dân.
Phải nói là quan trọng là việc đi lại.
Mà trong những cái bến bãi nước nó dâng cao thì ảnh hưởng đến là cái công sức lao động, ảnh hưởng tới hàng hóa.
Đường này là giấc sáng là khoảng 5-6 giờ là nó ngập.
Tới khoảng 8 9 giờ nó mới rút.
Rồi đi qua đi lại thì nước nó tràn vô rồi buôn bán cũng ế ẩm.
Còn chiều thì cũng 5-6 giờ chiều.
Nó ngập gì nè.
Rồi xe cộ rồi người ta muốn ấy người ta cũng gửi đây.
Cũng hơi khó khăn rồi đi té lên té xuống con nít đồ.
Nhờ chính quyền đồ coi coi nâng cấp hay gì cho.
Dằn xuống đi chứ kiểu này hoài.
Buôn bán cũng ế ẩm nữa.
Chúng tôi rất là mong chính quyền địa phương có cách giải quyết phù hợp để người dân không phải chịu cảnh như vậy.
Hình ảnh vừa rồi cũng khép lại chuyên mục hộp thư truyền hình của Truyền hình Nhân dân tuần này.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong chương trình lần sau.